Chức xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho tất cả những người về từ các tỉnh thành vào ngày đầu tiên khi tiếp nhận mà không phải cách ly tập trung. Hiện Sở Giao thông Vận tải đã nhận góp ý của các tỉnh và đang hoàn chỉnh phương án đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, dự kiến sẽ hoàn thành trong ngày hôm nay, mùng 8 tháng 10. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.